Tại Đà Nẵng, Sở Thông tin và Truyền thông thành phố đã công bố và đưa vào sử dụng thí điểm hai ứng dụng dịch vụ dữ liệu và ứng dụng cho và nhận.
Cổng dịch vụ dữ liệu có địa chỉ www.congdulieu.vn, opendata.danang.gov.vn làm nền tảng thu thập, công khai dữ liệu theo hình thức mở phục vụ nhu cầu khai thác, tra cứu của các tổ chức cá nhân.
Đồng thời cho phép tổ chức cá nhân cung cấp dữ liệu của mình theo hình thức dịch vụ dữ liệu.
Ứng dụng cho và nhận nhằm mục đích áp dụng công nghệ để tạo ra một kênh kết nối, sẻ chia miễn phí các vật phẩm, đồ dùng còn giá trị từ các cá nhân không còn sử dụng đến những người có nhu cầu.
Đồng thời có thể kết nối các nhà hảo tâm tổ chức các chương trình thiện nguyện qua phương tiện công nghệ thông tin.